Khu vực phía Bắc sẽ có thêm hai tuyến đường mới khi dự án BOT Hòa Lạc Hòa Bình và dự án cầu Văn Lang nối huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội với thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ chuẩn bị đi vào hoạt động.
Dự kiến dự án sẽ bắt đầu thu phí từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Sau một thời gian khá dài gặp khó về mặt bằng và vốn, đến thời điểm này, dự án BOT Hòa Lạc Hòa Bình về cơ bản đã hoàn thành và dự kiến sẽ đưa vào khai thác trong dịp kỷ niệm ngày giải phóng thủ đô.
Đoạn tuyến này được xây dựng theo tiêu chuẩn đường cấp 3 đồng bằng, nền đường rộng 12 m, mặt đường rộng 11 m và có vận tốc tối đa 80 km một giờ.
Dự án có chiều dài khoảng 31 km, tổng mức đầu tư ban đầu hơn 2.989 tỷ đồng với thời gian thu phí là 24 năm. Sau khi kiểm toán, tổng mức đầu tư giảm xuống còn khoảng 2.700 tỷ đồng.
Nhưng thời gian thu phí lại tăng lên hơn 27 năm. Dự kiến dự án sẽ nghiệm thu vào cuối tháng 10 và có thể bắt đầu thu phí từ ngày 1 tháng 1 năm 2019. Về cái lộ trình thực hiện thu phí thì chúng tôi sẽ thực hiện theo đúng cái hợp đồng BOT đã ký với Bộ Giao thông Vận tải, và tất cả những công tác thu phí, cái công tác giá vé thì sẽ thực hiện theo theo cái chỉ đạo cũng như là thống nhất với Bộ Giao thông.